Kính thưa quý vị, không ít F0 cách ly tại nhà cũng như hộ khó khăn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sống ở các tầng chung cư cũ, dẫn đến tốn kém thời gian khi là giao thuốc men nhu yếu phẩm.
Do đó, những xe cần cẩu vừa được đưa vào vận hành trở thành giải pháp tiết kiệm sức lực.
Cho đội ngũ hậu cần chăm lo cho người dân an tâm ở nhà chống dịch.
Một tháng trước, đội lái xe cẩu của nhóm thiện nguyện PDS đã tập luyện di chuyển phương tiện và thao tác.
Để áp dụng vào vận chuyển nhu yếu phẩm.
Từ tuần này, Mặt trận Tổ quốc các phường, lực lượng vũ trang sẽ chung tay với đội hình này.
Đưa thực phẩm và thuốc men đến trước cửa nhà để người dân hạn chế di chuyển.
Mô hình cần cẩu vận chuyển nhu yếu phẩm áp dụng hiệu quả khi chăm lo người dân.
Tại các chung cư cũ tại thành phố Hồ Chí Minh với năng lực đưa lên được tầng 4 hoặc tầng 5.
Phối hợp với lực lượng vũ trang địa phương, mỗi chuyến di chuyển có khả năng cung cấp gần 1.000 gói an sinh. Vừa là tốt cho mình, vừa tốt cho mọi người nữa. Có phần quà nhỏ tí nữa nó sẽ gửi đến gia đình của mọi người. Dạ thôi chúc mọi người mạnh khỏe. Quan trọng là các em.

Sau khi mà quà tới trước cửa nhà thì bà con hãy mở cửa ra nhận, thì nó cũng tạo cái sự khoảng cách an toàn.
Hai chiếc xe cần cấu này sẽ tiếp tục liên hệ đến thành phố Thủ Đức và các quận huyện còn lại.
Để nhanh chóng tiếp cận khu chung cư cần thực phẩm thuốc men.
Đồng thời trong thời gian cho phép thì đội xử lý khẩn cấp cũng sẵn sàng điều phối phương tiện này.
Để các trường hợp gia đình bệnh nhân phát sinh nhu cầu cấp cứu.